Thưa quý vị, dù ngành đường sắt nỗ lực xóa bỏ các cây cầu yếu đi chung giữa đường sắt với đường bộ.
Thế nhưng trên tuyến đường sắt quốc gia hiện vẫn còn tồn tại tới 3 cây cầu yếu, phục vụ cho cả đường bộ lẫn đường sắt.
Hàng ngày những cây cầu này phải oằn mình cõng hàng nghìn lượt phương tiện cơ giới và cả tuyến tàu chạy qua.
Nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông là rất cao.
Ghi nhận sau đây tại cây cầu Cẩm Lý, huyện Lục Nam ở tỉnh Bắc Giang, cây cầu có tuổi thọ gần 50 năm đã xuống cấp nghiêm trọng.
Cầu Cẩm Lý, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang có tuổi đời 50 năm, được người dân gọi là cây cầu đau khổ.
Bởi hàng ngày phải oan mình gánh chịu hàng nghìn lượt xe trọng tải lớn.
Do cầu bé, mặt cầu chỉ rộng khoảng 5 mét, lại có đường sắt ở giữa.
Nên mỗi bên cầu phương tiện chỉ được đi một lượt, còn bên kia phải chờ đợi.
Dễ gây ủn tắc, tiêm ẩn tai nạn giao thông.
Đặc biệt cứ mỗi lần tàu hỏa đi qua, dòng phương tiện lại ùn ứ kéo dài cả cây số.
Nhiều vụ việc xe buýt, ô tô cố tình vượt đèn đỏ, lấn làn, tắc đường kéo dài nhiều đồng hồ.
Thậm chí có những tài xế vượt ẩu đâm vào thành cầu gây hư hỏng nặng.